Cùng với nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Những năm qua, các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã bám bản, bám dân.
Giúp nhân dân các dân tộc trên địa bàn phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Những việc làm của các anh đã để lại trong lòng nhân dân ấn tượng sâu sắc.
Trở thành điểm tựa vững chắc của đồng bào nơi vùng cao biên giới.
Vẫn là những con đường, cột mốc tuần tra quen thuộc hàng ngày.
Song những buổi tuần tra xuống địa bàn của các chiến sĩ đồn biên phòng Bản Lầu.
Trong những ngày này thật nhiều cảm xúc.
Khi Tết đã đến, xuân đã về.
Tạm gác lại cảm xúc, các anh đang cùng nhau thực hiện nhiệm vụ của người lính biên cương.
Bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia, bảo đảm an ninh trật tự biên giới.
Đảng ủy chỉ huy đơn vị đã phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Trong đó phân công các tổ công tác tiến hành bám nắm.
Tình hình địa bàn các thôn bản, nắm chắc tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phối hợp tốt với các lực lượng như công an, công an huyện, công an xã, quân sự huyện và dân quân.
Các thôn bản biên giới làm cái nhiệm vụ tuần tra, canh gác, đảm bảo bình yên cho nhân dân trong dịp đón xuân năm mới.
Đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Khẩu hiệu ấy đã được các chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Biến thành những hành động cụ thể.
Các cán bộ chiến sĩ đã thực sự trở thành những người bạn đồng hành.
Cùng người dân trong công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Chỉ riêng trong năm 2019, các cán bộ chiến sĩ đã thực hiện hàng nghìn ngày công giúp đỡ người dân.
Trao tặng bò giống và hỗ trợ xây mới hơn 20 căn nhà cho nhân dân biên giới.
Với cái tinh thần là vui xuân mới không quên nhiệm vụ.
Chúng tôi đã chỉ đạo các đơn vị đảm bảo quân số thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Và tăng cường công tác bám nắm tình hình địa bàn.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an, quân sự.
Cũng như cấp ủy chính quyền địa phương để quản lý chặt chẽ địa bàn trong dịp Tết.
Và chúng tôi đã chỉ đạo các đơn vị là cử các tổ công tác xuống các địa bàn vui xuân đón Tết với nhân dân.
Đồng thời nắm tình hình địa bàn và giữ gìn an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán.
Những kết quả mà Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đạt được.
Tuy còn khiêm tốn, song đã tạo điều kiện cho người dân yên tâm bám trụ nơi biên giới của Tổ quốc.
Vươn lên xóa đói giảm nghèo, cùng xây dựng thế trận biên phòng toàn.
Vững mạnh, tạo nên sức mạnh tổng hợp, góp phần bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền biên giới quốc gia.